Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động.
Bắt quả tang 14 phương tiện đang bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Đoạn thuộc hai xã An Hòa và Long Hưng của thành phố Biên Hòa.
Cụ thể, rạng sáng cùng ngày, khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng bơm hút cát trái phép.
Tháo chạy về phía sông Buông, một nhánh của sông Đồng Nai, đoạn thuộc xã Phước Tân, thành phố Biên Hòa lẩn trốn.
Lúc này lực lượng công an tổ chức truy đuổi, bắt giữ được 7 thuyền, trong đó có 3 ghe vận chuyển hơn 100 mét khối cát.
Ngoài ra, các đối tượng đánh chìm 7 thuyền khác và nhảy xuống sông trốn thoát.
Đến chiều ngày 28 tháng 8, lực lượng chức năng đã hoàn thành trục vớt các phương tiện bị đánh chìm.
Đồng thời lai dắt tất cả phương tiện về phòng cảnh sát giao thông đường thủy tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.